Trong 9 tháng đầu năm 2019, tình hình khai thác lâm sản trên địa bàn tỉnh có chiều hướng gia tăng.
Phức tạp cả về số vụ và khối lượng gỗ vi phạm.
Cụ thể, trong 9 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 363 vụ.
Với khối lượng thu giữ là 2.562 mét khối gỗ các loại, diện tích thiệt hại là 15,5 ha.
So với cùng kỳ năm 2018, số vụ vi phạm tăng 4 vụ.
Với khối lượng vi phạm gần 600 mét khối gỗ, tăng 28.
Việc khai thác lâm sản trái phép chủ yếu xảy ra tại các lâm phần do các công ty lâm nghiệp quản lý.
Tỉnh Con Tum cũng đã xử lý 347 vụ vi phạm hành chính, khởi tố hình sự 26 vụ.
Thu giữ 36 ô tô, 2 xe máy với các hành vi khai thác rừng trái phép.
Cất giấu, mua bán, vận chuyển trái phép lâm sản.
Nguyên nhân do việc giao khoán cho các hộ gia đình, các chủ rừng trách nhiệm chưa cao.
Việc nắm bắt thông tin còn hạn chế để xảy ra các vụ vi phạm về tài nguyên rừng rất nghiêm trọng.
Nhưng chưa có các giải pháp, biện pháp để ngăn chặn kịp thời.